Thời gian gần đây, thông tin công ty Trường Sinh Cát Lâm Trung Quốc sản xuất và tiêu thụ hàng trăm.
Liều vaccine DPT phòng bạch hầu, ho gà, uốn ván kém chất lượng ra thị trường đang.
Khiến nhiều người hoang mang. Vậy Việt Nam có nhập khẩu loại vaccine này hay không? Phóng viên.
Của truyền hình nhân dân đã có buổi làm việc với đại diện Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để làm.
Rõ vấn đề này. Đại diện Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết, loại vaccine phòng ba bệnh.
Bạch hầu, ho gà, uốn ván hiện nay đang được sử dụng ở Việt Nam là do Viện Vaccine và Sinh.
Phẩm y tế sản xuất. Ngoài ra, các loại vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng đều không.
Có xuất xứ từ Trung Quốc.
được biết các vaccine sản xuất trong nước hay nhập khẩu đều phải trải qua quy trình kiểm định nghiêm walking
Trong nước là rất đảm bảo. Tất cả các vaccine hiện nay sử dụng trong chương trình tiêm chủng mở rộng hầu hết là.
Có một vaccine nào sử dụng trong tiêm chủng dịch vụ ở Việt Nam là có cái xuất xứ từ Trung Quốc.
Được biết, các vaccine sản xuất trong nước hay nhập khẩu đều phải trải qua quy trình kiểm định nghiêm ngặt.
Mỗi sản phẩm được đánh giá thử nghiệm, tính an toàn, hiệu quả bởi Hội đồng khoa học trong nước trước khi đăng ký sử dụng.
Sau đó mỗi lô vaccine phải được kiểm định qua Viện Kiểm định Quốc gia và Sinh phẩm Y tế, nếu đạt tiêu chuẩn quốc gia mới được phép lưu hành.
Với quy trình nghiêm ngặt, chất lượng vaccine sử dụng tại Việt Nam cả trong và ngoài chương trình tiêm chủng mở rộng đều đảm bảo.
Các bậc cha mẹ hoàn toàn tin tưởng vào chất lượng của các vaccine được sử dụng trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Bởi vì trước khi đưa vaccine vào sử dụng trong chương trình cho trẻ em và phụ nữ, đặc biệt là phụ nữ có thai, trẻ em dưới 1 tuổi và các trẻ em trẻ dưới 5 tuổi.
Thì tất cả các vaccine này đã được kiểm định rất là nghiêm ngặt về mặt chất lượng trước khi đưa vào sử dụng trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Các chuyên gia khuyến cáo.
Người dân không nên quá hoang mang và cần đưa trẻ tới tiêm đúng liều, đúng lịch để bảo đảm sức khỏe.